Tại Hà Nội, Bảo hiểm xã hội Việt Nam đã tổ chức lễ tổng kết và trao giải cuộc thi sáng kiến cải cách thủ tục hành chính và giao dịch điện tử trong lĩnh vực bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế và bảo hiểm thất nghiệp năm 2000.
Đây là dịp để tôn vinh những cá nhân tập thể đã có nhiều đóng góp cho công cuộc cải cách thủ tục hành chính của Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Cuộc thi được chính thức phát động từ ngày 18 tháng 6 năm 2015 tính đến ngày 31 tháng 10 năm 2015, ban tổ chức đã nhận được gần 60.000 bài dự thi, phân bố trên tất cả các lĩnh vực của bảo hiểm xã hội.
Qua đó, Bảo hiểm xã hội Việt Nam đã chọn ra 3 giải nhất, 7 giải nhì và 15 giải ba, 32 giải khuyến khích được trao tặng cho các tập thể, cá nhân có những sáng kiến hay, thiết thực vào công tác cải cách thủ tục hành chính của ngành bảo hiểm xã hội.
Kết quả cuộc thi.
Góp phần quan trọng nhằm tìm ra các sáng kiến cải cách thiết thực, cắt giảm thủ tục hành chính trong việc lập hồ sơ, kê khai, giải quyết bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, bảo hiểm thất nghiệp và thực hiện giao dịch điện tử, rút ngắn thời gian hoàn thành các thủ tục về bảo hiểm và giảm chi phí tuân thủ thủ tục hành chính cho các cá nhân, tổ chức.
Theo tính toán của Hội Tư vấn Thuế, cả nước hiện có gần 300.000 đơn vị tham gia bảo hiểm xã hội.
Nếu tính bình quân, mỗi đơn vị bố trí một người làm bảo hiểm xã hội, tiền công một giờ làm việc là 35.000 đồng, thì với việc giảm hơn 285 giờ một năm nhờ cải cách hành chính, giao dịch điện tử, số tiền các doanh nghiệp tiết kiệm được là rất lớn.
Ngoài ra, gần 20.000 cán bộ công nhân viên chức của ngành bảo hiểm xã hội cũng tiết kiệm được nhiều thời gian để tăng cường cho công tác thanh tra, kiểm tra.